Chúng tôi rà lại toàn bộ các số điện thoại mà có liên hệ với Nguyễn Văn Thâu thì bằng cái sim này.
Hồi đó sim thì thực tế nói cũng không, sim điện thoại không đăng ký như bây giờ.
Nhưng mà cái sim đó tất cả các cuộc gọi mà liên hệ là trong gia đình liên hệ với nhau.
Rồi là liên hệ giữa người bạn bè của Nguyễn Văn Thâu.
Thì chứng tỏ rằng số điện thoại này xuất phát từ Nguyễn Văn Thâu.
Mà nhắn ra nếu không quan hệ với Đinh Văn Thắng tại sao nhắn tin?
Để mà chỉ đường cho trốn.
Cái thứ hai, tại sao mà khi vụ án xảy ra phát một sau khi vụ án xảy ra.
Thì đã cho cô bồ về Nam Định và cho cái sim này luôn.
Ở đây chúng tôi gọi là có một cái kế hoạch đấu tranh liên hoàn.
Đấu tranh liên hoàn.
Trong đây là tổ chức hỏi cung, rồi tổ chức các cái biện pháp.
Trinh sát rồi đấu tranh.
Đó.
Các biện pháp nghiệp vụ phối hợp tại cái địa bàn.
Và khi là tổ chức quyết định là khi mà mình có thể là làm việc được với cái cô người yêu của Hoàng ngoài kia.
Thì trong này tổ chức đồng thời bắt Hoàng.
Thì khi mà thực hiện cái này thì phải nói là để cho nó khớp nhau về mặt thời gian.
Về mặt hành động.
Triển khai lực lượng.
Thì nó cũng là một cái bài toán hết sức căng thẳng.
Xã Phú Đông, nhà ở của hai anh em Nguyễn Văn Hoàng và Nguyễn Văn Thâu.
Khá biệt lập với khu dân cư bên ngoài.
Lại được làm trên rạch nước chảy ra con sông lớn.
Khi có độc, các đối tượng dễ dàng chảy sông trốn thoát.
Bên cạnh đó, gia đình Tám Lũy hầu hết là đối tượng hình sự.
Trong đó số đối tượng mãn hạn tù về tương đối đông.
Bản thân chúng có tiền án tiền sự nên rất manh động.
Khả năng sẽ chống trả quyết liệt để tẩu thoát khi có biến.
Kế hoạch bắt hai đối tượng trên của ban chuyên án lập ra hết sức tỉ mỉ và chi tiết.
Nghiên cứu kỹ quy luật đi lại sinh hoạt của hai đối tượng.
Và địa hình địa thế, nơi ở cũng như các mối quan hệ đối tượng thường lui tới.
Khi đưa được Nguyễn Văn Hoàng và Nguyễn Văn Thâu về cơ quan điều tra.
Ban đầu chúng nhất định không khai báo bất kỳ thông tin nào.
Phải nói rằng đấu tranh với những đối tượng từng nhiều lần đi tù.
Lãnh án như thế này không hề đơn giản đối với các điều tra viên.
Chúng dùng đủ mánh khóe để chối tội.
Và tin chắc rằng cơ quan điều tra không có bằng chứng để buộc tội chúng.
Tuy nhiên, liệu chứng cứ thu thập.
Và Thành theo dõi tiệm vàng Kim Hồng cho đến khi trời tối.
Vào lúc 20 h ngày 12 tháng 10 năm 2006, vụ cướp vàng táo bạo đã xảy ra, khiến ông chủ tiệm Trương Đệ chết ngay tại chỗ.
Hai tên cướp lấy được 2,75 kg vàng.
Tuy nhiên trên đường tháo chạy, do thấy nhiều người và sợ bị phát hiện nên cả hai không đến nơi mà Thâu, Hoàng chờ sẵn mà chạy theo hướng về quốc lộ 51 để cuối cùng bị lực lượng truy bắt hốt trọn.
Có đối tượng bị tiêu diệt, có đối tượng tự tìm đến cái chết, số đối tượng khác bị xử lý nghiêm khắc theo pháp luật.
Đây là một chiến công xuất sắc, đánh dấu thắng lợi to lớn của Công an tỉnh Đồng Nai trong quyết tâm đấu tranh trấn áp tội phạm nguy hiểm, đem lại niềm tin với nhân dân.
Chuyên mục hồ sơ vụ án của chúng tôi hôm nay xin được kết thúc tại đây. Xin được tạm biệt và hẹn gặp lại.